Ngày hôm nay, lực lượng công an tại các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc ấp Xẻo Trích, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Cho biết là đã phối hợp cùng công an xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên của tỉnh Sóc Trăng hỗ trợ một trường hợp đã đi bộ 4 ngày.
Từ tỉnh Bình Phước về tỉnh Cà Mau để tránh dịch covid mười chín.
Trước đó vào đêm ngày 28 tháng 7, chốt kiểm soát dịch bệnh tại xã Xẻo Chích đã tiếp nhận anh Nguyễn Trương Vẹn.
Sinh năm 1983, ngụ tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, làm nghề thợ hồ tại tỉnh Bình Phước.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 nên bị mất việc, nên từ ngày 24 tháng 7 đã đi bộ từ Bình Phước để về Cà Mau.
Khi đi đến địa phận xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, anh Vẹn đã được công an xã Thạnh Phú.
Đang làm nhiệm vụ tại kiểm soát phòng chống dịch bệnh phát hiện và đưa vào nghỉ ngơi ăn uống.
Sau đó đưa đến chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc ấp Xẻo Chích, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Sau khi tiếp nhận, lực lượng chức năng tại chốt đã hỗ trợ cơm nước uống, đồng thời hỗ trợ anh Vẹn test nhanh Covid-19.
Sau khi có kết quả âm tính, lực lượng chức năng đã hỗ trợ tiền, hỗ trợ xe để đưa anh Vẹn về chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tuyên truyền hướng dẫn anh Vẹn thực hiện nghiêm túc việc khai báo y tế, chấp hành nghiêm các quy định về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Góp phần đảm bảo an toàn cho bản thân cũng như những người dân trên địa bàn.